Tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2016. Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng đến dự kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 và trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2016.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, với những phẩm chất cao quý, anh hùng, bất khuất.
Trung hậu, đảm đang ở bất cứ cương vị nào, trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Phụ nữ luôn thể hiện vai trò và khả năng to lớn của mình.
Phụ nữ đang ngày càng chủ động, tự tin hơn trong lãnh đạo, quản lý, nghiên cứu khoa học.
Năng động sáng tạo trong kinh tế thị trường, phát huy phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu đảm đang.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân khẳng định với 6 tập thể và 10 cá nhân.
Vinh dự được trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2016.
Thể hiện sự đa dạng trong các ngành nghề và lĩnh vực được lựa chọn trao giải cho thấy.
Phụ nữ Việt Nam đang tham gia tích cực trên mọi phương diện của đời sống xã hội.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân mong muốn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tiếp tục thể hiện vai trò.
Là tổ chức đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của mọi tầng lớp phụ nữ.
Là chỗ dựa tin cậy của chị em, là cầu nối giữa Đảng với các tầng lớp phụ nữ.
Là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.